Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Trương Quang Nghĩa vừa ký quyết định ban hành kế hoạch phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán cũng như là mùa lễ hội Xuân Đinh Dậu năm 2017. Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn
Liên quan thành lập ban chỉ đạo và công bố số điện thoại đường dây nóng và thường trực 24 trên 24 giờ để tiếp nhận xử lý thông tin liên quan đến nhiệm vụ của đơn vị mình.
Các đơn vị phải xây dựng kế hoạch phục vụ vận tải, đảm bảo đáp ứng kịp thời khi nhu cầu vận tải phát sinh tăng cao, đặc biệt tại các đầu mối giao thông.
Bảo đảm giải tỏa hành khách và hạn chế tối đa ủn tắc giao thông, có kế hoạch kiểm tra các điều kiện an toàn vận tải.
Bảo đảm cho cán bộ, nhân dân, học sinh, sinh viên đi lại được thuận tiện, an toàn, không để hành khách chậm về quê đón Tết do không có phương tiện vận chuyển.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải chủ động bán vé trước cho hành khách bằng nhiều hình thức và ứng dụng công nghệ thông tin.
Tạo thuận lợi cho người dân có nhu cầu mua vé, đồng thời có biện pháp chống việc đầu cơ, buôn bán vé gây mất trật tự xã hội.
Liên quan tới việc phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội cho biết sẽ lập thêm hàng chục đoàn tàu trong dịp cao điểm Tết Nguyên đán Ất Dậu năm 2000.
Theo đó, tuyến Hà Nội Vinh lập thêm 15 đoàn, tuyến Hà Nội Hải Phòng lập thêm 4 đoàn, tuyến Hà Nội Đà Nẵng lập thêm 3 đoàn.
Bên cạnh đó, với tàu khách khu đoạn, ngành đường sắt tổ chức chạy thường xuyên hàng ngày các đôi tàu giữa Hà Nội Vinh, Hà Nội Lào Cai, Hà Nội Yên Bái, Hà Nội Hải Phòng, Yên Viên Hạ Long, chạy liên vận quốc tế giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Ngoài các đoàn tàu chạy thường xuyên và các đoàn tàu lập thêm nêu trên, nếu lượng khách tăng đột biến, công ty vận tải đường sắt Hà Nội sẽ có kế hoạch lập thêm tàu, nối thêm xe để tiếp tục phục vụ hành khách đi tàu trong dịp cao điểm Tết Nguyên đán năm 2020.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra trên tuyến quốc lộ 30, đoạn thuộc tổ 8 ấp 1 xã Mỹ Tân, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp vào chiều ngày hôm qua, khiến một người bị thương nặng.
xe ô tô
Ô tô tải do Nguyễn Văn Ân điều khiển đi từ hướng Thanh Bình về thành phố Cao Lãnh, đến địa điểm trên đụng vào xe mô tô do em Ngô Nguyễn Anh Thư điều khiển cùng chiều phía trước. Hậu quả làm em Anh Thư bị dập nát đùi phải và dập nát cẳng chân trái.
Tại An Giang, Tòa án Nhân dân thành phố Long Xuyên vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Trần Hữu Thắng, trú tại thành phố Long Xuyên về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện.
Theo cáo trạng vào tối ngày 11 tháng 1, Trần Hữu Thắng không có giấy phép lái xe mô tô theo quy định, điều khiển xe máy chở theo Mai Quốc Sử.
Khi đến đoạn thuộc đường Đông Xuân, thành phố Long Xuyên, Thắng điều khiển xe máy lấn sang phần đường bên trái và đụng vào xe máy chạy ngược chiều lại do anh Đỗ Minh Quyên điều khiển, chở Liêu Thị Hiền và Liêu Đỗ Tiến Đạt.
Cú tông mạnh khiến anh Quyên tử vong, cháu Đạt thương tật 31%, Sử thương.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Hữu Thắng 18 tháng tù giam về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ, nhưng cho hưởng án treo, đồng thời buộc bị cáo cùng với gia đình bồi thường cho những người bị hại.
Đội cảnh sát giao thông công an thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương phối hợp với cửa hàng xe máy Honda An Thành tổ chức tuyên truyền luật giao thông đường bộ cho học sinh trường Trung học phổ thông Trịnh Hoài Đức thuộc phường An Thạnh, thị xã Thuận An.
Tại buổi tuyên truyền, các cán bộ đã thông báo về tình hình giao thông, tai nạn giao thông và các nguyên nhân gây ra tai nạn giao thông xảy ra trên địa bàn, một số điều luật liên quan tới luật giao thông đường bộ.
Bên cạnh việc tuyên truyền luật giao thông đường bộ, cán bộ chiến sĩ trong đội cảnh sát giao thông công an thị xã Thuận An còn tổ chức giao lưu với học sinh, nội dung giao lưu tập trung tìm hiểu luật giao thông đường bộ.

bên cạnh việc tuyên truyền luật giao thông đường bộ cám bộ chiến sĩ trong đội cảnh sát giao thông công an thị xã thuận an còn tổ chức giao lưu với học sinh nội dung giao thông tìm hiểu luật giao thông đường bộ

Có bị xử phạt hành chính hay cấm lưu thông thì các phương tiện này vẫn ngang nhiên tồn tại, thậm chí còn kéo đẩy nhau như thế này. Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông tiếp tục tăng cường triển khai các giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trong đó tăng cường xử lý nghiêm.
Vi phạm pháp luật về an toàn giao thông, góp phần đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông và hạn chế tai nạn giao thông xảy ra.
Để giải quyết dứt điểm thực trạng này thì không chỉ có sự vào cuộc quyết liệt của các ngành chức năng mà cần lắm sự chung tay góp sức của toàn xã hội, nhất là chủ các phương tiện chở hàng cồng kềnh, cần phải nâng cao ý thức trong việc chấp hành luật an toàn giao thông.
Đối với các phương tiện không đảm bảo an toàn thì không nên lưu thông, tránh gây nguy hiểm đến tính mạng và sức khỏe của người.